Sau khi nghe đại biểu Quốc hội Đào Thanh Hải báo cáo kết quả kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14, đại biểu Trần Thị Phương Hoa báo cáo kết quả hoạt động của Đoàn Quốc hội Hà Nội năm 2000.
Cử tri quận Hoàn Kiếm đã phát biểu ý kiến đánh giá cao không khí đổi mới của Quốc hội tại kỳ họp cuối năm.
Cử tri Hoàn Kiếm nhận định, diễn ra trong bối cảnh bề bộn các sự kiện, đặc biệt là hội nghị cấp cao APEC, các chuyến thăm của các nguyên thủ.
Miền Trung chống chọi với lũ lụt và cả nước phấn đấu hoàn thành các mục tiêu kinh tế xã hội.
Kỳ họp thứ tư của Quốc hội đã hoàn tất các nội dung đề ra, chương trình thảo luận, chất vấn, trả lời chất vấn đã diễn ra sôi nổi, dân chủ, thẳng thắn.
Công tác điều hành của đoàn chủ tịch, chất lượng thảo luận của kỳ họp đã ghi nhận tầm vóc mới của Quốc hội Việt Nam, từng bước đáp ứng niềm tin và sự kỳ vọng của cử tri cả nước.

Đến bất cập trong triển khai các dự án hạ tầng, những chính sách căn cơ trong đối phó với biến đổi khí hậu, thiên tai, cơ chế chính sách đối với các đặc khu kinh tế.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp thu các ý kiến của cử tri Hoàn Kiếm. Tổng Bí thư cho rằng với sự chuẩn bị công phu, các ý kiến đã thể hiện tinh thần của Quốc hội Việt Nam là trí tuệ và chân thành.
Sự quan tâm của cử tri đối với các vấn đề của đất nước là sự động viên to lớn, thể hiện sự gắn bó giữa cử tri với Quốc hội.
Tiếp theo các ý kiến của cử tri.
Về kết quả kỳ họp, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh, đây là kỳ họp ấn tượng, thể hiện không khí mới, chất lượng mới, quyết tâm mới và khí thế mới.
Kỳ họp cũng là sự tiếp theo triển khai các nghị quyết của Trung ương, cụ thể hóa bằng pháp luật và quyết sách.
Kỳ họp thứ tư, theo Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, đã diễn ra trong bối cảnh đặc biệt khi hội nghị cấp cao APEC và các hoạt động đối ngoại thành công rực rỡ.
Đây cũng là thời điểm kinh tế xã hội đạt được những kết quả ghi nhận.
Tất cả đang tạo nên một vị thế Việt Nam được bạn bè quốc tế đánh giá cao.
Kết quả của Quốc hội họp, Trung ương ta họp, rồi chống tham nhũng làm được, nó cũng phải có cái bối cảnh đất nước ta, vị thế vai trò của Tổ quốc đất nước ta.
Đồng lòng từ trên xuống dưới, đấy là cái điều rất mừng.
Về công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng, Tổng Bí thư nêu rõ.
Riêng luật phòng chống tham nhũng thì cái này không vội được.
Cái quan trọng là nội dung.
Ra cái luật này để làm gì?
Để phục vụ cho ý tưởng của chúng ta nói như lúc nãy.
Xem những điều gì hiện nay đang chưa làm được thì chúng ta tìm mọi cách để mà khắc phục nó đi.
Khâu điều tra đang còn yếu, giám định đang còn yếu, thu hồi tài sản còn ít, cấp trên nóng nhưng cấp dưới vẫn còn lạnh.
Ví dụ thế ta nói hết rồi.
Làm sao để cho anh nào đó không dám, không thể, không muốn tham nhũng, muốn cũng không được.
Có định làm cũng không làm được.
Cái luật nó phải như thế thì mới gọi là răn đe phòng ngừa.
Và khi mà xảy ra thì có căn cứ pháp lý để chúng ta xử lý cho nó tốt.
Từ thành công của kỳ họp thứ tư, những kết quả ghi nhận trên mọi mặt của đời sống kinh tế xã hội.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cho rằng với niềm tin yêu của nhân dân, tất cả đang.
Tạo đà cho đất nước bước vào thời kỳ mới với thành tựu và khí thế mới.
Sau hơn 3 năm luật đất đai đi vào cuộc sống, hành lang pháp lý cho công tác quản lý sử dụng đất đai.
Về cơ bản được thực hiện tương đối tốt.
Tuy nhiên, qua thực tiễn triển khai, luật đất đai bộc lộ không ít vướng mắc bất cập.
Đó là nội dung được nêu ra tại hội thảo lấy ý kiến sửa đổi bổ sung luật đất đai.
Do Tổng cục Quản lý đất đai, Bộ Tài nguyên và Môi trường tổ chức ngày 29 tháng 11.
Báo cáo của Tổng cục Quản lý đất đai cho thấy.
Việc thi hành chính sách pháp luật về đất đai của các tỉnh, thành phố vẫn còn một số hạn chế.
Nguồn lực đất đai vẫn chưa được khai thác hiệu quả.
Tại nhiều địa phương, dự án đã được nhà nước giao đất, cho thuê đất.
nhưng không đưa vào sử dụng gây lãng phí.
Cơ chế tạo quỹ đất chưa được quan tâm thực hiện.
Khiếu nại tố cáo liên quan đến đất đai vẫn chiếm tỷ lệ lớn với hơn 70%.
Nguyên nhân của những cái tồn tại đấy thì hiện nay thì cũng có những cái nguyên nhân là về pháp luật.
Ví dụ như là còn có cái sự chưa thống.
Nhất giữa các pháp luật, do vậy là triển khai cũng còn gặp khó khăn.
Một cái nguyên nhân rất là quan trọng mà rất là cơ bản ấy, thì đó là chủ yếu là do.
Vấn đề tổ chức thi hành ở các địa phương thì vẫn là chưa nhiều nơi thì vẫn là chưa tốt.
Việc sửa đổi luật đất đai là cần thiết để giải quyết những vướng mắc khó khăn trong thực tiễn.
Tại hội thảo, đại diện các địa phương, các nhà khoa học cũng đã đề xuất.
Kiến nghị sửa đổi một số quy định của luật đất đai.
Như quy định về bồi thường hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Về giá đất, giải quyết tranh chấp đất đai.
Nhằm bảo đảm hài hòa lợi ích của nhà nước, người sử dụng đất và nhà đầu tư.
Cùng với việc mà triển khai cái luật tổ chức chính quyền địa phương thì theo chúng tôi là chúng ta nên phân.
thì theo chúng tôi là chúng ta nên phân cấp ủy quyền về việc phân cấp cái này từ trong luật
Thể hiện từ trong luật để đưa về cho các địa phương tổ chức thực hiện cái việc phát triển quỹ đất ở địa phương.
Tổng cục Quản lý đất đai cũng đề xuất.

Dự kiến sẽ sửa đổi, bổ sung nhằm đáp ứng yêu cầu phát triển kinh tế xã hội.
Quốc phòng an ninh trong thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Bảo đảm sử dụng đất đai hiệu quả, tiết kiệm và bền vững.
Do Đại sứ quán Phần Lan tại Việt Nam tài trợ qua hơn 2 năm triển khai trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Đã đạt được nhiều kết quả tích cực.
Hôm qua tại Thái Nguyên, Ban hành động vì sự phát triển hòa nhập đã phối hợp với Hội người khuyết tật.
Thành phố Thái Nguyên tổ chức tổng kết dự án này.
Dự án hoạt động hướng vào nhóm mục tiêu là người khuyết tật, gia đình của họ và cán bộ chính quyền địa phương.
Với mục tiêu kích hoạt môi trường hòa nhập của người khuyết tật, đồng thời thiết lập và tăng cường giám sát.
Trong việc thực thi luật pháp, chính sách về người khuyết tật.
Sau hơn 2 năm hoạt động, dự án đã giúp cho hơn 300 người khuyết tật, trẻ em khuyết tật và gia đình có người khuyết tật.
Được hưởng lợi trực tiếp từ hoạt động.
Đã có 14 địa điểm công cộng được xây mới và lắp đặt bổ sung đường tiếp cận cho người khuyết tật.
Ba hộ gia đình người khuyết tật nghèo được hỗ trợ sinh kế.
Phát biểu tại lễ tổng kết, đại diện Đại sứ quán Phần Lan tại Việt Nam đánh giá cao kết quả dự án.
Và sự hưởng ứng của người khuyết tật trên địa bàn tỉnh.
Đồng thời bày tỏ mong muốn mô hình của dự án sẽ được nhân rộng ra các địa phương của Thái Nguyên và cả nước.
Để thúc đẩy mạnh mẽ sự hòa nhập của cộng đồng người khuyết tật Việt Nam.
Theo số liệu vừa được Tổng cục Thống kê công bố.
Chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 11 năm 2017 tăng 0,13% so với tháng trước.
Tăng 2,62% so với cùng kỳ năm trước.
Tăng 2,38% so với tháng 12 năm trước.
CPI bình quân 11 tháng năm 2017 so với cùng kỳ năm trước tăng 3,4.
So với tháng trước, trong 11 nhóm hàng hóa và dịch vụ chính có 8 nhóm hàng tăng giá.
Cụ thể, nhóm giao thông có mức tăng cao nhất, tăng 0,6.
Thuốc và dịch vụ y tế tăng 0,20.
May mặc mũ nón, giày dép tăng một.
Các hàng hóa và dịch vụ khác.
Tăng 0,14%, hàng ăn và dịch vụ ăn uống tăng 0,1.
Trong tháng 11 có 3 nhóm giảm giá là nhà ở và vật liệu xây dựng.
Bưu chính viễn thông và văn hóa giải trí và du lịch.
Dự báo chỉ số giá tiêu dùng tháng 12 năm 2017.
Vụ thống kê giá Tổng cục Thống kê cho biết, CPI tháng 12 năm 2017 sẽ tăng nhẹ so với tháng 11.
Do một số yếu tố như giá lương thực thực phẩm, giá dịch vụ y tế.
Giá vật liệu xây dựng, giá ga, giá xăng dầu sẽ tăng nhẹ.
Từ ngày 29 tháng 11 đến ngày 2 tháng 12 năm 2017.
Tại Trung tâm Hội chợ Triển lãm Sài Gòn, thành phố Hồ Chí Minh.
Hội nghị khoa học và triển lãm quốc tế lần thứ tư về tự động hóa và thiết bị công nghiệp.
VCCA 2017 do Hội Tự động hóa Việt Nam chủ trì.
Đây được xem là sự kiện lớn về khoa học và công nghệ.
Nhằm góp phần phát triển đất nước theo hướng hiện đại hóa.
Triển lãm có quy mô gần 500 gian hàng của 310 đơn vị.
Tham gia đến từ 15 quốc gia và vùng lãnh thổ: Áo, Cộng hòa Séc, Cộng hòa Liên bang Đức, Đài Loan, Nhật Bản, Trung Quốc, Việt Nam.
Trưng bày các sản phẩm công nghệ tiên tiến trong các lĩnh vực tự động hóa.
Máy móc thiết bị, nguyên phụ liệu và sản phẩm công nghiệp, công nghệ hàn cắt, công nghiệp hóa chất, sơn và vật liệu phủ.
Dây chuyền thiết bị, công nghệ in thêu dệt may kỹ thuật số.
Điểm nổi bật trong Hội nghị khoa học và triển lãm quốc tế VCCA 2017 là nơi kết nối ba nhà.
Nhà quản lý, nhà khoa học, nhà doanh nghiệp trong nước và quốc tế với ba hoạt động chính.
Hội nghị khoa học, triển lãm tự động hóa và thiết bị công nghiệp, diễn đàn doanh nghiệp mở ra cơ hội.
Để các doanh nghiệp trong nước và quốc tế gặp gỡ giao lưu, tìm kiếm đối tác kinh doanh.
Mở rộng hiện đại hóa sản xuất, nâng cao chất lượng sản phẩm và năng lực cạnh tranh.
Đóng góp tích cực cho công cuộc phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Thực hiện tái cơ cấu nông nghiệp gắn với xây dựng nông thôn mới là một trong những nhiệm vụ.
Trọng tâm hàng đầu của cả nước, nhưng ở mỗi địa phương đều có cách làm riêng mới mẻ.
Đồng thời mang lại nhiều hiệu quả thiết thực. Tập trung nâng cao chất lượng nông sản là hướng đi mới.
Của huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp trong tái cơ cấu nông nghiệp của địa phương.
Nghị quyết Đại hội Đảng bộ nhiệm kỳ 2015-2020 của huyện Lấp Vò đã xác định.
Phát triển nông nghiệp, thực hiện tái cơ cấu nông nghiệp.
Gắn với phát triển nông thôn mới là một trong những nhiệm vụ trọng tâm.
Từ đó, cấp quỹ chính quyền và ngành nông nghiệp quyện đã tập trung từng bước triển khai thực hiện.
Trước nhất, quyện đã tiến hành quy hoạch các vùng sản xuất tập trung.
Dẫn động bà con nông dân tham gia các tổ hợp tác, hợp tác xã.
Đồng thời hỗ trợ kinh phí hàng chục tỷ đồng để đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng.
Trong cấp dùng sản xuất, chú trọng những định hướng để nâng cao chất lượng nông sản cho bà con nông dân.
Rồi hỗ trợ chuyển giao cái khoa học kỹ thuật cho bà con ở trong sản xuất.
Để là định hướng bà con sản xuất theo cái hướng là sản phẩm an toàn.
Đáp ứng cái yêu cầu của cái thị trường hiện nay.
Từng bước chuyển cái nhận thức của bà con của mình.
Từ cái sản xuất nông nghiệp.
Sang kinh tế nông nghiệp.
Có nghĩa là chúng ta không chú trọng nhiều đến cái số lượng nữa.
Mà xác định cái chất lượng, cái giá trị gia tăng trong sản phẩm của mình.
Để mà bà con có cái thu nhập cao nhất.
Với cách làm đồng bộ nhịp nhàng.
Từ đó từng nhóm sản phẩm như cam an toàn, rau an toàn, ấu an toàn, kiệu khoai môn.
Đã được nâng cao chất lượng một cách rõ.

Quy tính và thương hiệu riêng.
Đơn cử như cây cam với diện tích khoảng 206 hectare.
Chủ yếu trồng tập trung ở xã Tân Khánh Trung.
Và mỗi năm đã cho thu nhập bình quân từ 400 đến 500 triệu đồng.
Cái lợi ích là nguyên do mình được học qua cái kỹ thuật rồi mình giảm được cái phí sản xuất.
Nó cái nâng cao cái giá trị của cái trái cây lên.
Trong cái giá thành hạ xuống thì mình có thể cái lợi nhuận mình sẽ tăng lên.
Ví dụ bây giờ hiện tại bây giờ cái người sản xuất ngang á, thì bán khoảng.
25.000 đến 20.000, 25.000, còn mình có thể bán từ 35 40.000.
Nhờ triển khai tốt nghị quyết Đại hội Đảng bộ quyện.
Bằng những cách làm cụ thể, sáng tạo, phù hợp với điều kiện của từng địa phương.
Của từng dùng, quyện Lấp Vò đã đưa giá trị sản xuất nông nghiệp toàn quyện.
Ước đạt hơn 9.000 tỷ đồng, góp phần không nhỏ vào thành công của đề án.
Tái cơ cấu ngành nông nghiệp gắn với xây dựng nông thôn mới.
Cũng như tăng cường xây dựng mô hình liên kết giữa sản xuất.
Và tiêu thụ nông sản của tỉnh Đồng Tháp.
Mới đây, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với Hiệp hội Chăn nuôi Đồng Nai đưa cửa hàng bình ổn giá nông sản.
Đầu tiên trên địa bàn tỉnh vào hoạt động tại phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa.
Theo đó, cửa hàng trưng bày bán các mặt hàng nông sản gồm các loại thịt.
Rau củ quả an toàn với mức giá bình ổn đến với người tiêu dùng.
Để đảm bảo yêu cầu an toàn, các mặt hàng nông sản được bày bán.
Tại cửa hàng.
Phải đạt tiêu chuẩn VietGAP và đáp ứng các yêu cầu cao.
Về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đồng Nai.
Đây là cửa hàng bình ổn giá nông sản đầu tiên trên địa bàn tỉnh.
Nhằm giới thiệu, trưng bày và bán các sản phẩm nông nghiệp an toàn.
Với giá bình ổn.
Đồng thời cũng là cơ hội để các doanh nghiệp, hợp tác xã, trang trại sản xuất.
Chế biến nông sản, quảng bá thương hiệu đến người tiêu dùng.
Sau khi cửa hàng bình ổn giá nông sản trên đi vào hoạt động.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Đồng Nai sẽ tiếp tục phối hợp.
Với chính quyền các địa phương mở cửa hàng bình ổn giá nông sản.
Tại các huyện còn lại trên địa bàn tỉnh.
Hôm qua, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Vũ Văn Tám.
Cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc với tỉnh Phú Yên.
Về tình hình thiệt hại nông lâm thủy sản và khắc phục hậu quả.
Sau đợt mưa lũ vừa qua.
Tại buổi làm việc, theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tỉnh Phú Yên rà soát lại tất cả các tàu thuyền dưới 20 mã lực.
Để hỗ trợ từ ngân sách, có chính sách hỗ trợ người nuôi tôm hùm.
Vì đây là một trong 14 đối tượng chủ lực phát triển ngành tôm đến năm 2025.
Đặt mục tiêu xuất khẩu 120 tỷ usd, hiện nay mới đạt hơn 3 tỷ usd.
Quy định chi tiết về giao cho thuê, kể cả chuyển nhượng mặt nước biển.
Tỉnh Phú Yên đã có quy hoạch nuôi trồng thủy sản.
Nhưng theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, công tác quản lý còn chậm.
Quy hoạch các vùng nuôi chưa bảo đảm tính kỹ thuật gắn với triển khai những chính sách mới.
Khi bàn giao hoặc cho thuê mặt nước biển.
Tỉnh Phú Yên cần phải hướng dẫn người dân về kỹ thuật nuôi và kèm theo các chế tài cụ thể.
Trước đó ngày 28 tháng 11, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Vũ Văn Tám.
Cùng đoàn công tác đã thị sát thực tế, kiểm tra tình hình thiệt hại về khai thác.
Nuôi trồng thủy sản tại thị xã Sông Cầu.
Sau khi phát hiện bắt giữ, trạm biên phòng Lạch Cờn thuộc đồn biên phòng Quỳnh Phương.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An đã lập biên bản và tiến hành tiêu hủy toàn bộ 80 lồng đánh bắt thủy sản kiểu bát quái bị thu giữ.
Trước đó, trong lúc đang tuần tra làm nhiệm vụ tại cửa Lạch Cờn, địa phận Quỳnh Lập.
Thì cán bộ trạm biên phòng Lạch Cờn, đồn biên phòng Quỳnh Phương đã phát hiện xử lý 4 phương tiện thuyền.
Sử dụng hơn 80 lồng bắt quái đánh bắt thủy sản.
Lưới bắt quái là phương tiện bị cấm trong đánh bắt thủy sản nhằm bảo vệ nguồn lợi thủy hải sản có nguy cơ cạn kiệt.
Do đó thời gian qua, lực lượng chức năng đã tăng cường công tác kiểm tra, tuần tra, phát hiện và xử lý.
Với mục đích phát huy vai trò dân chủ ở cơ sở, tiến đến mục tiêu giảm nghèo cũng như phục vụ thiết thực.
Trong việc nâng cao đời sống vật chất và tinh thần của người dân.
Thời gian qua, phong trào thi đua dân vận khéo được.
Các cấp ủy Đảng, chính quyền, mặt trận và đoàn thể huyện Thới Lai, thành phố Cần Thơ quyết tâm thực hiện.
Qua đó đã đạt được nhiều kết quả đáng trân trọng.
Theo ông Nguyễn Ngọc Ẩn, Phó trưởng ban dân vận huyện ủy Thới Lai.
Hiện nay, toàn quyện có 207 mô hình dân vận khéo, tất cả các mô hình đều đạt kết quả tốt.
Đơn cử như mô hình vận động hội viên trồng màu trên đất lúa.
Với mục tiêu giúp hội viên tăng thu nhập trên cùng diện tích đất.
Nên từ khi mới khởi động, mô hình đã thu hút nhiều hộ tham gia.
Hiện tại đã có 50 hội viên với diện tích hơn 10 hectare.
Trong đó có 35 hội viên được hỗ trợ vay vốn từ 10 đến 40 triệu đồng để phục vụ sản xuất.
Lúa thì lợi nhuận công chừng triệu ngoài trên 1.000 mét vuông là một mùa mình mần.
Còn khổ qua thì như tỷ mình tính theo ngày như 1.000 mét vuông thì nó 1 triệu ngoài.
Như cách 2 bữa mình cắt một lần, hôm qua là 2 triệu ngoài.
Một mô hình tiêu biểu khác là tổ hợp tác nuôi thủy sản.
Xen canh vườn cây ăn trái của xã Xuân Thắng.
Mô hình này có 7 thành viên.
Từ khi được thành lập, mô hình thường xuyên được hướng dẫn tập quấn về kỹ thuật nuôi trồng.
Đồng thời địa phương còn giới thiệu cho vay ưu đãi.
Mỗi hộ được 40 triệu đồng để đầu tư sản xuất.
Nói chung hồi trước thì cái trồng ruộng á, thì theo tôi thấy á, thì nó hiệu quả, nó dạng nó lợi nhuận thì nó cũng tương đối chứ nó không được cao.
Nếu mà nuôi cá thì mỗi một tháng tôi thu hoạch một đợt.
Như vậy là nó lại khoảng 10.
Tính cái lời nó là khoảng 15 đến 20 triệu mà một năm là được 5 đợt.
Thì về phần ở trên bờ á thì tôi trồng xoài thì được 3 năm mà chưa thu hoạch.
Nhưng mà ổi mình lấy ngắn nuôi dài á thì thu hoạch thì mỗi một ngày thì bà xã đi bán.
Nhưng mà một ngày được khoảng 200, 150 đến 200 ngàn.
Riêng hệ thống mặt trận các cấp của huyện Thới Lai cũng tích cực tham gia phong trào thi đua dân vận khéo.
Với 23 mô hình tiêu biểu.
Gồm mô hình đảm bảo an toàn giao thông, tạo tuyến đường đẹp tại xã Đông Bình.
Mô hình giúp hộ nghèo thoát nghèo bền vững tại xã Định Môn, Đông Bình, Đông Thuận.
Mô hình bảo vệ môi trường gắn với ứng phó với biến đổi khí hậu.
Qua đó góp phần to lớn trong công tác giảm nghèo, xây dựng nông thôn mới.
Đồng thời góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ chính trị của quyện nói riêng.
Và thành phố Cần Thơ nói chung.
Về là những mặt là đã đạt được như trên thì ban dân vận chúng tôi là tiếp tục coi như là phát động.
Sâu rộng cái phong trào là dân vận khéo là trên toàn là huyện.
Đặc biệt là chúng tôi chú trọng là nhân rộng là cái mô hình hiệu quả, đó là mô hình đó là việc làm.
Để đem lại là cái hiệu quả đó là thiết thực, có sức lan tỏa và đó là có đó là cho mọi người là xung quanh đó là cùng hưởng ứng.
Thời gian gần đây, tình trạng mất an toàn giao thông trên tuyến quốc lộ 1A.
Đoạn đi qua tỉnh Quảng Bình diễn ra ngày càng phổ biến.
Mặc dù lực lượng chức năng đã có nhiều biện pháp xử lý răn đe.
Song do sự thiếu ý thức của một số bộ phận người dân nên nguy cơ tai nạn giao thông vẫn luôn rình rập.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Có mặt tại tuyến quốc lộ 1A đoạn đi qua tỉnh Quảng Bình, phóng viên ghi nhận.
Người tham gia giao thông băng qua giải phân cách cứng một cách tùy tiện.
Xe máy đi ngược chiều trở nên ngày một phổ biến, trâu bò được chăn thả như ở đường làng.
Đây là thực trạng diễn ra nhiều tháng nay, khiến nhiều người đi đường cảm thấy bức xúc.
Với bản thân một người tài xế như em, khi lưu thông trên tuyến đường 1A, quốc lộ 1A của tỉnh Quảng Bình như thế này.
Bắt gặp rất nhiều tình huống khó đỡ và rất bức xúc.
Khi bắt gặp các đàn bò đi băng ngang qua đường và các xe máy đi ngược chiều.
Cùng các người mà không có ý thức leo lên dải phân cách băng qua đường, tôi cảm thấy rất là nguy hiểm.
Rất là nguy hại cho bản thân những người lái xe như chúng tôi.
Vâng, mong cơ quan chức năng xử lý và cố gắng khắc phục tình trạng này.
Bất kể là ngày hay đêm, những hành vi thiếu ý thức này của một bộ phận người dân trên tuyến quốc lộ 1A vẫn diễn ra.
Với tốc độ lưu thông của các xe cơ giới trên quốc lộ 1A từ 70 đến 90 km một giờ.
Thật khó để các lái xe có thể kịp thời xử lý tình huống bất ngờ trên đường.
Lực lượng giao thông đã tập trung lực lượng.
Xử lý nghiêm, nhưng vì lực lượng mỏng không thể cùng một lúc trải dài trên 100.
Số. Chính vì thế, lúc vắng lực lượng cảnh sát giao thông trên đường thì người dân lại thực hiện các hành vi nói trên.
Để nâng cao ý thức của người dân khi tham gia giao thông cũng như người dân sống ở dọc bên tuyến quốc lộ.
Thì chúng tôi đề nghị chính quyền địa phương cũng như các ban ngành tăng cường công tác tuyên truyền.
Để nâng cao ý thức của người dân trong khi tham gia giao thông.
Để nhằm giảm thiểu cái tai nạn giao thông có thể xảy ra trên tuyến quốc lộ 1A.
Những vi phạm giao thông trên, nguyên nhân chính xuất phát từ sự thiếu ý thức của một bộ phận người dân.
Do đó, ngoài những biện pháp xử lý nghiêm khắc của lực lượng cảnh sát giao thông.
Thì sự vào cuộc của chính quyền địa phương trong việc tuyên truyền cho người dân về an toàn giao thông trên tuyến quốc lộ.
Sẽ góp phần giảm bớt tai nạn trên tuyến giao thông huyết mạch này.
Trong phần tin quốc tế, Hội nghị thượng đỉnh châu Phi EU thúc đẩy nỗ lực tìm.
Kiếm việc làm và ổn định dân số.
Mỹ có thể trừng phạt bổ sung Nam Sudan.
Thưa quý vị và các bạn, hôm nay hơn 80 nhà lãnh đạo châu Phi và châu Âu tập trung tại thủ đô Abidjan của Bờ Biển Ngà.
Để tham dự hội nghị thượng đỉnh châu Phi AU và Liên minh châu Âu EU.
Hội nghị đã thảo luận vấn đề việc làm, sự ổn định dân số đang bùng nổ ở châu Phi và thiết lập một kế hoạch Marshall mới.
Hội nghị thượng đỉnh châu Phi EU.
Thảo luận về các vấn đề cấp bách mà cả hai bên đang phải đối mặt.
Bao gồm việc làm cho thanh thiếu niên, di cư, hợp tác kinh tế và chiến lược chung EU AU.
Hiện nay, tỷ lệ thất nghiệp ở châu Phi, nhất là lực lượng lao động trẻ.
Chiếm khoảng 1/4 tổng lực lượng lao động của lục địa này.
Nên việc tạo ra hàng chục triệu việc làm mới để giải quyết bài toán thất nghiệp cũng được hội nghị quan tâm.
Các chuyên gia dân số học quốc tế dự báo dân số ở châu Phi có thể tăng gấp đôi vào năm hai nghìn.
Lên khoảng 2,4 tỷ người.
Ngoài ra, nội chiến, xung đột vũ trang, khủng bố vẫn là những nguyên nhân quan trọng.
Khiến cho hàng triệu người châu Phi đã và đang phải di chuyển, lánh nạn và vượt Địa Trung Hải.
Rất nguy hiểm để sang châu Âu tìm kiếm những cơ hội việc làm cũng như cải thiện cuộc sống.
Mới đây, Mỹ đã đe dọa áp đặt thêm các lệnh trừng phạt đối với chính phủ Nam Sudan.
Nếu như nước này không chấm dứt tình trạng bạo lực.
Và cho phép các binh sĩ gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc làm công việc của mình.
Song đề xuất của Mỹ chưa chắc đã được thông qua.
Tại Hội đồng Bảo an do Nga phản đối một động thái như vậy.
Phát biểu trước Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Đại sứ Mỹ Nikki Haley khẳng định lời nói là không đủ để chấm dứt bạo lực ở Nam Sudan.
Trước đó khoảng một tháng, bà Haley đã là quan chức cao cấp nhất trong chính quyền Mỹ.
Có chuyến công du tới Nam Sudan và gặp Tổng thống Salva Kiir ở thủ đô Juba.
Chỉ dùng lời lẽ thôi là không đủ.
Mỹ sẵn sàng theo đuổi các biện pháp bổ sung nhằm vào chính phủ hoặc bất kỳ bên nào.
nếu họ không hành động
Động để chấm dứt bạo lực tại Nam Sudan.
Tuy nhiên, nỗ lực của Mỹ nhằm thuyết phục Hội đồng Bảo an.
Thông qua các biện pháp trừng phạt bổ sung với Nam Sudan.
Đều có khả năng vấp phải phiếu phủ quyết của Nga.
Sẽ là phản tác dụng khi áp đặt những biện pháp trừng phạt mục tiêu hay cấm vận vũ khí.
Những biện pháp đó sẽ không giúp phá vỡ thế bế tắc.
Mà chỉ khiến khủng hoảng thêm trầm trọng.
Nam Sudan đã rơi vào cuộc nội chiến kể từ cuối năm 2000.
2 năm sau khi tuyên bố độc lập khỏi Sudan.
Đến nay, đã có 1 phần 3 trong tổng số 12 triệu dân của nước này.
Đã phải rời bỏ nhà cửa đi lánh nạn.
Cơ quan hàng không vũ trụ Mỹ NASA vừa công bố kế hoạch chinh phục sao Hỏa mới.
Theo đó, đưa tàu tự hành thế hệ mới lên sao Hỏa vào năm hai nghìn.
Từng bước mở ra cánh cửa bí mật về hành tinh đỏ này.
NASA sẽ đưa tàu tự hành thế hệ mới trong sứ mệnh khám phá sao Hỏa vào năm 2025.
Nhằm tìm hiểu các tầng địa chất ở bên dưới và trên bề mặt của sao Hỏa.
Thu thập các mẫu đất đá nhằm phát hiện dấu hiệu về sự sống của các loài vi khuẩn cổ đại tại đây.
Tàu tự hành không người lái này được thiết kế dựa trên mẫu tàu Curiosity.
Đã được đưa lên sao Hỏa vào năm hai nghìn.
Tuy nhiên, nó được nâng cấp hơn và được trang bị 7 công cụ mới cùng với hệ thống bánh xe cải tiến.
Hiện NASA đang tiếp tục nghiên cứu phát triển công nghệ tiếp đất mới cho phép tàu di chuyển.
Và tiếp cận khu vực địa hình nằm ngoài khả năng của tàu.
Đám cưới thế kỷ của hoàng tử Anh Harry và vị hôn thê Meghan Markle.
Sẽ được tổ chức vào tháng 5 tới tại nhà cầu nguyện St. George ở Windsor Castle.
Đây là địa điểm thường xuyên tổ chức các sự kiện của hoàng gia trong nhiều thế kỷ qua.
Sau lễ đính hôn bất ngờ vào ngày 28 tháng 11 vừa qua.
Hoàng tử Harry và diễn viên Meghan Markle đã lựa chọn được thời điểm đẹp nhất.
Để tổ chức lễ cưới, và điểm tổ chức lễ cưới cũng là một nơi vô cùng đặc biệt.
Nhà cầu nguyện Thánh George nằm trong khuôn viên của lâu đài Windsor.
Là cung điện của nữ hoàng phía Tây London.
Tòa nhà này có kiến trúc cổ và có ý nghĩa rất lớn đối với gia đình hoàng gia.
Trước đây, cha của Harry cũng từng tổ chức lễ cưới tại đây.
Vì vậy, Hoàng tử Harry sẽ thấy rất vinh dự và hạnh phúc.
Rất nhiều người dân vùng Winder đã rất vui mừng vì hoàng gia lựa chọn địa điểm này.
Đám cưới thế kỷ này là đám cưới có sức ảnh hưởng lớn thứ hai.
Sau lễ thành hôn giữa hoàng tử William và Kate Middleton vào 6 năm trước.
Đây là đám cưới mà chúng tôi rất mong chờ.
Tôi thấy việc lựa chọn nhà cầu nguyện thánh là rất phù hợp.
Đó là địa điểm trang nghiêm và không kém phần lộng lẫy.
Hiện Hoàng gia Anh cũng đang lên các phương án tổ chức lễ cưới.
Sự kiện này sẽ đáp ứng tiêu chí tối giản và tiết kiệm.
Để phù hợp với tình hình nước Anh hiện nay.
Ngày diễn ra đám cưới là ngày quốc lễ.
Và toàn bộ hoạt động kinh tế thương mại của đất nước sẽ bị tạm ngừng.
Hoàng tử Harry và Meghan sẽ có cơ hội được sáng tạo những điều đặc biệt.
Và ý nghĩa trong lễ cưới của mình.
Tuy nhiên, chúng tôi vẫn sẽ ưu tiên những giá trị truyền thống của người dân Anh.
Sự kiện này dự kiến sẽ thu hút hàng triệu khách du lịch quốc tế tới Anh.
để cùng chiêm ngưỡng đám cưới hoàng gia.
Vì vậy, lực lượng cảnh sát sẽ hoạt động tối đa.
Nhằm bảo đảm an ninh sau hàng loạt vụ khủng bố vừa diễn ra.
Sau sự kiện trọng đại này.
Hoàng gia Anh sẽ chào đón cháu nội thứ ba của gia đình hoàng tử William và Catherine Middleton.